Quy tụ đội ngũ y bác sĩ là những chuyên gia đầu ngành, trang bị hệ thống máy móc hiện đại, khoa sản phụ khoa Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh.
Mang đến dịch vụ thăm khám sức khỏe thai kỳ toàn diện, chuyên nghiệp.
Với phác đồ điều trị cá thể hóa được xây dựng riêng cho mỗi bệnh nhân.
Đội ngũ y bác sĩ và nhân viên y tế theo sát hỗ trợ mọi vấn đề.
Trong suốt quá trình điều trị tại bệnh viện và phục hồi tại nhà.
Sẽ bảo đảm tiêu chí mang lại hiệu quả tối đa.
Trong công tác thăm khám, chẩn đoán, điều trị và chăm sóc sau điều trị.
Khi gặp các triệu chứng bất thường hoặc cảm thấy lo lắng trong thai kỳ.
Mẹ bầu cần đến ngay các cơ sở y tế, bệnh viện có chuyên khoa sản.
Để được thăm khám và điều trị kịp thời.